Chiều ngày 4 tháng 6, Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Quảng Bình đã chủ trì họp khẩn với Ban chỉ đạo thi của tỉnh và Sở Giáo dục và Đào tạo để xử lý việc bất thường xảy ra trong khi thi môn văn, kỳ thi lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019-2020.
Tại cuộc họp, đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình khẳng định việc giống nhau ở một số câu trong đề thi văn tuyển sinh vào lớp 10 với đề thi hết học kỳ 2 của thành phố Đồng Hới.
Và kỳ thi thử tuyển sinh vào lớp 10 của huyện Lệ Thủy là hoàn toàn ngẫu nhiên.
Cũng trong buổi thi môn văn sáng ngày 3 tháng 6, tại điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Võ Nguyên Giáp, thành phố Đồng Hới.
Hai giám thị phát hiện ký nhầm ô trên giấy thi nên yêu cầu 24 thí sinh chép lại bài thi và giấy thi mới, ảnh hưởng đến chất lượng làm bài của thí sinh.
Tại cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình đã chỉ đạo làm rõ trách nhiệm của Sở Giáo dục và Đào tạo về sự bất thường và sai sót trong khi thi môn văn.
Đồng thời giao công an tỉnh xem xét, làm rõ có hay không động cơ, mục đích cá nhân trong việc ra đề thi.
Trước mắt là tổ chức tốt việc thi lại môn văn cho học sinh trong chiều nay, ngày 5 tháng 6.